Thưa quý vị và các bạn, khả năng tiếp cận không chỉ là quyền của người khuyết tật.
Mà còn là một phương tiện bảo đảm rằng họ có thể thực hiện tất cả các quyền khác.
Để tham gia đầy đủ vào xã hội.
Tăng cường các giải pháp sáng tạo, cải thiện tiếp cận cho người khuyết tật.
Không chỉ tạo cơ hội cho các doanh nhân và người khuyết tật.
Cùng nhau phát triển các giải pháp đổi mới mà còn đồng thời nâng cao nhận thức.
Về những thách thức mà cộng đồng người khuyết tật đang phải đối mặt.
Là một người khuyết tật vận động, trải qua những vấn đề gặp phải trong cuộc sống.
Anh Lê Viết Cường ở Kiến Hưng, Hà Đông, Hà Nội nhận thấy những sản phẩm.
Của người khuyết tật làm ra vẫn gắn với những hình ảnh cố hữu như chất lượng thấp.
Hay được mùa vì ủng hộ.
Vì vậy, với mục tiêu tập hợp đầu mối hỗ trợ người khuyết tật phát triển nghề.
Và sản phẩm cạnh tranh cho người khuyết tật, anh đã thành lập hợp tác xã Vụn Át.
Tận dụng những mảnh lụa vụn tưởng chừng không còn giá trị sử dụng ngay tại địa phương mình.
Qua bàn tay khéo léo và trí tưởng tượng phong phú, sáng tạo cùng nỗ lực vượt lên chính mình.
Của những người khuyết tật, hợp tác xã của anh đã cho ra đời những tác phẩm nghệ thuật.
Mang đậm dấu ấn văn hóa Việt Nam.
Chia sẻ với chúng tôi, anh Cường cho biết, hiện nay vẫn còn nhiều người có quan niệm.
Chưa đầy đủ về vấn đề tiếp cận cho người khuyết tật, bởi tiếp cận không chỉ là vấn đề tiếp cận.
Về giao thông, về đường tiếp cận mà còn là vấn đề tiếp cận với thông tin, giáo dục.
Và đặc biệt là việc làm.

Một trong những cô giáo được đào tạo về giáo dục trẻ khuyết tật trí tuệ, chị Ngọc Anh hiểu rõ những khó khăn và vất vả mà các em cũng như gia đình phải đối mặt trong cuộc sống.
Đồng cảm với hoàn cảnh của các em, chị và một số đồng nghiệp đã chung tay xây dựng một mô hình hỗ trợ, hướng nghiệp và kết nối việc làm cho người khuyết tật trí tuệ mang tên Lớp học cánh diều.
Mục đích của lớp học cánh diều chính là xây dựng một mạng lưới kết nối và giới thiệu việc làm cho các bạn khuyết tật trí tuệ.
một trong những cô giáo được đào tạo về giáo dục trẻ khuyết tật trí tuệ chị ngọc anh hiểu rõ những khó khăn và vất vả mà các em cũng như gia đình phải đối mặt trong cuộc sống
Cho các bạn ấy sau tuổi 18. Tôi nghĩ rằng là thứ nhất là cái người khuyết tật thì mặc dù là nhóm người yếu thế, nhưng tuy nhiên là cũng giống như tất cả mọi người, ai sinh ra đều có một cái khiếm khuyết nào đấy.
Nhưng mà mặc định thì xã hội thường hay nghĩ rằng là họ khuyết tật, người ta sẽ cảm thấy thương họ, rồi mong muốn giúp đỡ họ bằng cách là cái niềm thương hại nhưng không nhìn thấy cái năng lực của họ.
Nhưng thực tế thì có rất là nhiều người có những năng lực như người bình thường.
Để có thể thực hiện được điều này, chị Lê Thị Ngọc Anh và đồng nghiệp đã vạch ra hai con đường.
Cũng chính là hai hoạt động chính cho lớp học cánh diều.
Thứ nhất là cung cấp các tư vấn can thiệp, mở các lớp kỹ năng hoạt động cho trẻ tự kỷ và khuyết tật trí tuệ.
Đây là tiền đề để các bạn nâng cao chính năng lực và giá trị của bản thân, đồng thời mở rộng mạng lưới, tiếp cận nhu cầu của nhóm đối tượng.
Thứ hai là tạo các công việc thử nghiệm cho các bạn khuyết tật trí tuệ để từ đó có sự quan sát và đánh giá những công việc phù hợp.
Cũng như các điểm đặc biệt khi làm việc với các bạn khuyết tật trí tuệ.
Hiện tại, lớp học Cánh Diều đang cung cấp học liệu dạy trực quan cho các bạn học viên tự kỷ, khuyết tật trí tuệ được làm từ chính các bạn đến từ lớp học Cánh Diều.

Từ những khó khăn cùng với sự chung tay từ cộng đồng sẽ thay đổi được những thách thức đó và mang những sáng kiến tạo tác động trở thành hiện thực, tạo ra những giá trị bền vững cho xã hội. Thưa quý vị và các bạn, một trong số những rào cản mà người khuyết tật đang gặp phải là thái độ và cách hiểu sai lầm về khả năng của người khuyết tật, về tiếp cận với việc làm, giáo dục, y tế, giao thông công cộng, thông tin.
Trong khi những quy định về khả năng tiếp cận dành cho người khuyết tật đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua rất đầy đủ ngày 13 tháng 3 năm 2007 trong Công ước về quyền của người khuyết tật.
Điều 9, khả năng tiếp cận của Công ước về quyền của người khuyết tật nêu rõ.
Để người khuyết tật có thể sống độc lập và tham gia trọn vẹn vào mọi khía cạnh cuộc sống, quốc gia thành viên phải tiến hành các biện pháp thích hợp để bảo đảm cho người khuyết tật được tiếp cận trên cơ sở bình đẳng với những người khác đối với môi trường vật chất, giao thông, thông tin liên lạc.
Trong đó có các công nghệ và hệ thống thông tin liên lạc và các vật dụng và dịch vụ khác dành cho công chúng ở cả thành thị và nông thôn.
Các biện pháp này, trong đó có phát hiện và loại bỏ những cản trở và chướng ngại đối với sự tiếp cận, sẽ áp dụng trước hết đối với.
A. Tòa nhà, đường xá, giao thông và các công trình, cơ sở vật chất trong nhà và bên ngoài khác, trong đó có trường học, nhà ở, cơ sở y tế và nơi làm việc.
B. Thông tin liên lạc và các dịch vụ khác, trong đó có dịch vụ điện tử và dịch vụ cấp cứu. 2.
Các quốc gia thành viên cũng phải tiến hành các biện pháp thích hợp để.
A. Phát triển, tăng cường và giám sát thi hành những tiêu chuẩn tối thiểu và định hướng về khả năng tiếp cận của cơ sở vật chất và dịch vụ dành cho công chúng.
B. Bảo đảm rằng các cơ sở tư nhân cung cấp cơ sở vật chất và dịch vụ cho công chúng cân nhắc mọi khía cạnh về khả năng tiếp cận đối với người khuyết tật.
C. Cung cấp đào tạo cho những người nắm giữ cổ phần về các vấn đề liên quan đến khả năng tiếp cận mà người khuyết tật phải đối mặt.
D. Cung cấp dấu hiệu nổi Braille dưới dạng dễ đọc và dễ hiểu trong.
E. Cung cấp các hình thức trợ giúp và người giúp đỡ tại chỗ, trong đó có hướng dẫn, máy đọc và người phiên dịch ngôn ngữ ký hiệu chuyên nghiệp để các tòa nhà và cơ sở vật chất khác dành cho công chúng dễ tiếp cận hơn.
Tăng cường các hình thức trợ giúp thích hợp khác cho người khuyết tật để bảo đảm cho họ tiếp cận thông tin.
G. Khuyến khích người khuyết tật tiếp cận thông tin và công nghệ, hệ thống liên lạc mới, trong đó có Internet.
h khuyến khích người khuyết tật tiếp cận thông tin và công nghệ hệ thống liên lạc mới trong đó có internet
Phát triển, sản xuất và phân phối thông tin, công nghệ và hệ thống liên lạc dễ tiếp cận ngay từ giai đoạn đầu.
Nhờ đó, các công nghệ và hệ thống này sẽ dễ tiếp cận với chi phí tối thiểu.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtin.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.